các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Triển lãm xác thực định danh sinh trắc học kết hợp với tuyên truyền sinh trắc học mống mắt trong quá trình thu nhận căn cước, giúp người dân hiểu rõ ý nghĩa và lợi ích của việc thu nhận sinh trắc học mống mắt. Triển lãm diễn ra tại Trung tâm Hội
Về thông tin sinh trắc học mống mắt quy định tại điểm B khoản 1.
Điều 23 Luật Căn cước quy định trình tự thủ tục cấp thẻ căn cước.
Theo đó, người tiếp nhận thu nhận thông tin nhân dạng và thông tin sinh trắc học.
Gồm ảnh khuôn mặt, vân tay, mống mắt của người cần cấp thẻ căn cước.
Như vậy, việc thu nhận thông tin sinh trắc học sẽ được cơ quan quản lý căn cước.
Tiến hành thu thập khi công dân làm thủ tục đề nghị cấp thẻ căn cước.
luật căn cước có hiệu lực từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
Như vậy, kể từ mốc này, tất cả người dân làm thủ tục để cấp thẻ căn cước.
Sẽ được lấy dữ liệu sinh trắc học mống mắt.
Việc thu thập thông tin sinh trắc học mống mắt để làm cơ sở đối soát.
Xác thực thông tin của mỗi cá nhân, hỗ trợ trong những trường hợp không thu nhận được vân tay của một người.
Trong các trường hợp bị khuyết tật, vân tay bị biến dạng.
Tại triển lãm, đại diện Cục C06 cho biết, dữ liệu về mống mắt có khả năng chính xác cao.
Rất phù hợp với xu hướng chuyển đổi số trên thế giới và ở Việt Nam hiện nay.
Khi các giao dịch điện tử được mở rộng.
Dữ liệu về mống mắt sử dụng cho các thiết bị thông minh được trang bị các camera.
Tránh các trường hợp giả mạo khuôn mặt, video giả mạo khi định danh, xác thực cho các giao dịch.
Kết hợp với các yếu tố sinh trắc như khuôn mặt, dữ liệu sinh trắc là cơ sở triển khai hiệu quả luật giao dịch điện tử.
Với các thiết bị di động hiện nay rất ít được trang bị mô đun xác thực vân tay.
Nên việc thu thập thông tin sinh trắc bắt buộc là phù hợp với xu hướng chuyển đổi số.
Theo C06, sinh trắc học mống mắt được thu thập tại cơ quan công an cùng với vân tay và ảnh mặt.
Công dân cung cấp dữ liệu mống mắt khi làm thủ tục cấp căn cước tại cơ quan công an.
Như Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, cơ quan công an cấp tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Công an cấp quận, huyện, thị xã, thành phố thuộc tỉnh.
Thông tin từ C06 cũng cho biết, việc thu thập sinh trắc học mống mắt.
Ngoài việc giúp cơ quan chức năng quản lý cơ sở dữ liệu của người dân.
Còn giúp cho người dân tiện lợi trong việc thanh toán, di chuyển qua các cửa kiểm soát của máy bay, ga tàu.
Giải pháp xác thực định danh và thanh toán sinh trắc học được ePay giới thiệu tại sự kiện cho phép người dân.
Chỉ cần thực hiện xác thực định danh một lần với các thiết bị, hệ thống được cấp phép.
Sau đó, sử dụng các thông tin sinh trắc học đã được đăng ký để thanh toán trên nhiều lĩnh vực.
Như ngân hàng, giao thông, y tế, hành chính một cách thuận tiện, nhanh chóng và an toàn.
Ngay cả khi không mang theo bất cứ thiết bị hay hình thức thanh toán vật lý nào.
Liên quan đến thông tin về ADN, giọng nói, đại diện cục C06 cho hay.
Luật căn cước quy định thông tin sinh trắc học với ADN, giọng nói được thu thập khi người dân tự nguyện cung cấp.
Hoặc cơ quan tiến hành tố tụng hình sự, cơ quan quản lý người bị áp dụng biện pháp xử lý hành chính.
Trong quá trình giải quyết vụ việc theo chức năng nhiệm vụ, có thực hiện trưng cầu giám định.
Hoặc thu thập được thông tin sinh trắc học về ADN, giọng nói của người dân.
Thì chia sẻ cho cơ quan quản lý căn cước để cập nhật điều chỉnh vào cơ sở dữ liệu căn cước.
Khi có thêm những thông tin về dữ liệu sinh trắc này sẽ phục vụ tốt hơn cho công tác quản lý, truy nguyên và nhận dạng.
Từ đó, góp phần hỗ trợ đắc lực cho công tác quản lý nhà nước, quản lý cư dân, phòng chống tội phạm.
Và phát triển kinh tế số, xã hội số, công dân số.
Như vậy, từ ngày 1 tháng 7, trong thủ tục cấp căn cước, người tiếp nhận buộc phải thu nhận thông tin.
Nhận dạng và thông tin sinh trắc học gồm ảnh khuôn mặt, vân tay, mống mắt của người cần cấp căn cước.
Còn thông tin ADN và giọng nói là không bắt buộc.
Thông tin ADN giọng nói được cung cấp dựa vào sự tự nguyện của người dân hoặc cơ quan tiến hành tố tụng hình sự.
Cơ quan quản lý người bị áp dụng biện pháp xử lý hành chính trong quá trình giải quyết vụ việc theo chức năng nhiệm vụ.
Có thực hiện việc trưng cầu giám định mới phải cung cấp ADN và giọng nói.
Về vấn đề bảo mật, an toàn thông tin, đại diện cục khẳng định đều được triển khai thực hiện dựa trên các tiêu chuẩn.
Quy chuẩn quốc tế ở mức bảo mật mã hóa cao nhất, nên người dân hoàn toàn có thể yên tâm về vấn đề không bị lộ và lọt dữ liệu.
Luật căn cước mới quy định người dân không phải nộp lệ phí khi được cấp căn cước lần đầu.
Như vậy, đối với các trường hợp người dân lần đầu đi cấp căn cước không phải nộp lệ phí.
Luật căn cước luật số 26 đã được Quốc hội thông qua và có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Trong đó quy định rõ về việc thu nhận thông tin nhân dạng, sinh trắc học.
Theo đó, luật này có quy định cụ thể về trình tự thủ tục cấp thẻ căn cước.
Trong đó quy định rõ về việc thu nhận thông tin nhân dạng và thông tin sinh trắc học như sau.
Đối với người đủ từ 14 tuổi trở lên thì người tiếp nhận kiểm tra, đối chiếu thông tin của người cần cấp thẻ căn cước.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở dữ liệu chuyên ngành để xác định chính xác người cần cấp thẻ căn cước.
Trường hợp chưa có thông tin của người cần cấp thẻ căn cước trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì phải thực hiện thủ tục cập nhật, điều chỉnh thông tin vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Theo quy định tại các khoản 1, 2 và 3 điều 10 của luật này.
Người tiếp nhận thu nhận thông tin nhân dạng và thông tin sinh trắc học gồm ảnh khuôn mặt, vân tay, mống mắt của người cần cấp thẻ căn cước.
Đồng thời, người cần cấp thẻ căn cước kiểm tra ký vào phiếu thu nhận thông tin căn cước, người tiếp nhận cấp giấy hẹn trả căn cước.
Trả thẻ căn cước theo địa điểm ghi trong giới hẹn.
Trường hợp người cần cấp thẻ căn cước có yêu cầu trả thẻ căn cước tại địa điểm khác.
Thì cơ quan quản lý căn cước trả thẻ căn cước tại địa điểm theo yêu cầu và người đó phải trả phí dịch vụ chuyển phát.
Đối với người dưới 14 tuổi hoặc người đại diện hợp pháp của người dưới 14 tuổi được đề nghị cơ quan quản lý căn cước cấp thẻ.
Thì người đại diện hợp pháp thực hiện thủ tục cấp thẻ căn cước cho người dưới 6 tuổi.
Thông qua cổng dịch vụ công hoặc ứng dụng định danh quốc gia.
Trường hợp người dưới 6 tuổi chưa đăng ký khai sinh thì người đại diện hợp pháp thực hiện thủ tục cấp thẻ căn cước.
Thông qua các thủ tục liên thông với đăng ký khai sinh trên cổng dịch vụ công, ứng dụng định danh quốc gia.
Hoặc trực tiếp tại cơ quan quản lý căn cước.
Cơ quan quản lý căn cước không thu nhận thông tin nhận dạng và thông tin sinh trắc học đối với người dưới 6 tuổi.
Người đủ 6 tuổi đến dưới 14 tuổi cùng người đại diện hợp pháp đến cơ quan quản lý căn cước.
Để thu nhận thông tin nhân dạng và thông tin sinh trắc học theo quy định tại điểm B khoản 1 điều 23.
Người đại diện hợp pháp của người từ đủ 6 tuổi đến dưới 14 tuổi thực hiện thủ tục cấp thẻ căn cước thay cho người đó.
Trường hợp người mất năng lực hành vi dân sự, người có khó khăn trong nhận thức, làm chủ hành vi.
Thì phải có người đại diện hợp pháp hỗ trợ làm thủ tục quy định tại khoản 1 điều 23.
Trường hợp từ chối cấp thẻ căn cước thì cơ quan quản lý căn cước phải trả lời bằng văn bản và nêu rõ lý do.
Như vậy, từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, khi làm thẻ căn cước chỉ có trường hợp người dưới 6 tuổi.
Mới không thu nhận thông tin nhân dạng và thông tin sinh trắc học, gồm ảnh khuôn mặt, vân tay, mống mắt.
Các độ tuổi còn lại đều phải thực hiện thu nhận thông tin nhân dạng và thông tin sinh trắc học, gồm ảnh khuôn mặt, vân tay, mống mắt.
Hiện nay, nhiều quốc gia hiện đại tiên tiến trên thế giới như Mỹ, Anh, Trung Quốc đã xây dựng các cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về ADN, mống mắt, giọng nói, phục vụ quản lý dân cư và đấu tranh phòng chống tội phạm, thiên tai thảm họa, tìm kiếm tung tích nạn nhân.
Tại Ấn Độ đã triển khai cấp thẻ định danh cho hơn 1,3 tỷ công dân, chứa thông tin vân tay, mống mắt, ảnh mặt hay sinh trắc học giọng nói.
Nhiều quốc gia đã đẩy mạnh ứng dụng hệ thống đăng ký cư dân liên quan đến ADN, sinh trắc học, tạo nền tảng đẩy mạnh chuyển đổi số từ.
Và đã đạt được rất nhiều thành tiệu.
Tại Việt Nam, qua triển khai ba hệ thống gồm cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, hệ thống sản xuất, cấp căn cước công dân và xác thực định danh điện tử.
Đã bước đi những bước dài, đúng và trúng với tình hình thực tiễn của đất nước cũng như xu hướng quốc tế.
Việc triển khai thực hiện những tiện ích công nghệ cho người dân trên thẻ căn cước công dân, định danh xác thực điện tử.
Đã được thực hiện đồng bộ, xuyên suốt, góp phần thành công trong cắt giảm những thủ tục hành chính, tạo văn minh xã hội, phòng chống tham nhũng vặt.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả trong hoạch định, điều hành chính sách, quản lý của lãnh đạo và các cơ quan chức năng.